Quả tích cực. Cụ thể, tốc độ tăng trưởng GDP 6 tháng đầu năm đạt 6,76%, trong đó khu vực công nghiệp và xây dựng tiếp tục giữ vai trò động lực thúc đẩy tăng trưởng của nền kinh tế, khi đóng góp 51,8% vào tốc độ tăng trưởng GDP chung. Đặc biệt, ổn định vĩ mô được duy trì, lạm phát trong tầm kiểm soát với chỉ số giá tiêu dùng.
CPI bình quân 6 tháng đầu năm 2019 chỉ tăng 2,64%, mức thấp nhất trong 3 năm trở lại đây. Thị trường tài chính tiền tệ không có nhiều biến động lớn, cân đối thu chi ngân sách nhà nước được đảm bảo. Theo NCIF dự báo.
Tốc độ tăng trưởng kinh tế Việt Nam năm 2019 sẽ ở mức 6,86%, CPI bình quân năm 2019 dự kiến tăng 3,13% so với kế hoạch khoảng 4%. Đến ngày 30 tháng 6 năm 2019, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên quản lý tài sản.
Các tổ chức tín dụng Việt Nam VAMC đã tất toán 163.868 tỷ đồng trái phiếu đặc biệt.
Thu hồi nợ đạt 125.796 tỷ đồng.
Đến nay, hơn 50% nợ xấu bán sang VAMC bằng trái phiếu đặc biệt đã được thu hồi.
Đối với việc mua nợ xấu bằng trái phiếu đặc biệt, VAMC khẳng định đã tuân thủ theo đúng quy định.
Tại Nghị định số 53/2013 NDCP và Thông tư 19/2013 TTNHNN.
Sau khi mua nợ, bên cạnh việc ủy quyền xử lý cho các tổ chức tín dụng.
VAMC đã phối hợp với các tổ chức tiến dụng triển khai quyết liệt các giải pháp xử lý nợ.
Nhằm đẩy nhanh quá trình thu hồi nợ.
kết quả đến cuối tháng sáu năm hai nghìn mười chín
VAMC đã tất toán 163.868 tỷ đồng trái phiếu đặc biệt, thu hồi nợ đạt 125.796 tỷ đồng.
Đến nay, hơn 50% nợ xấu bán sang VAMC bằng trái phiếu đặc biệt đã được thu hồi.
Góp phần làm giảm đáng kể tỷ lệ nợ xấu tại các tổ chức tiến dụng.
Từ khi thành lập đến ngày 30 tháng 6 năm 2015.
VAMC đã mua nợ bằng trái phiếu đặc biệt đạt 316.066 tỷ đồng với 347.432 tỷ đồng dư nợ gốc.
Mua nợ theo giá thị trường đạt 6.419 tỷ đồng.
Tổng cục Hải quan đã lựa chọn 6 ngân hàng để phối hợp triển khai chương trình Doanh nghiệp nhờ thu thuế.
Nhằm nâng cao tiện ích của việc thu thuế điện tử và thông quan.
24/7. Tổng cục Hải quan vừa ban hành công văn số 4475 TCHQ TXNK.
Đồng ý để 6 ngân hàng, gồm Ngân hàng Thương mại Cổ phần Ngoại thương Việt Nam.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Công thương Việt Nam.
Ngân hàng Đầu tư và Phát triển Việt Nam.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn Hà Nội.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Tiên Phong.
Thí điểm triển khai chương trình doanh nghiệp nhờ thu thuế.
Việc triển khai chương trình này sẽ tạo thuận lợi cho doanh nghiệp thường xuyên làm thủ tục xuất nhập khẩu.
Có số lượng lớn tờ khai phải nộp tiền thuế, có đủ năng lực tài chính.
6 ngân hàng được lựa chọn triển khai thí điểm có trách nhiệm phối hợp với Tổng cục Hải quan.
Cần thực hiện ngay việc nâng cấp hệ thống công nghệ thông tin.
Theo Bộ chuẩn thông điệp trao đổi thông tin thu nộp thuế điện tử.
Ban hành kèm theo quyết định số 1737 QĐ-TCHQ của Tổng cục Hải quan.
Tuyên truyền đến các doanh nghiệp về chương trình này.
Để các doanh nghiệp đăng ký ủy quyền trích nợ tài khoản.
Đảm bảo thời gian chính thức triển khai thí điểm trước ngày 15 tháng 9 năm 2019.
Chính quyền Tổng thống Trump dự đoán thâm hụt ngân sách cho cả tài khóa 2000.
kết thúc ngày ba mươi tháng chín năm hai nghìn mười chín
2019 sẽ tăng cao, vượt con số 779 tỷ đô la Mỹ thâm hụt ngân sách của tài khóa trước.
Thâm hụt ngân sách của Mỹ đã tăng khoảng 140 tỷ đô la Mỹ trong giai đoạn tháng 10 năm 2018.
Đến tháng 6 năm 2019 lên mức 747,1 tỷ đô la Mỹ.
Trong bối cảnh nguồn thu ngân sách và chi tiêu đều ghi nhận mức cao kỷ lục.
Theo Bộ Tài chính Mỹ, mức thâm hụt tính đến tháng 6 năm 2019 của tài khóa hai nghìn.
Đã tăng 23,1% so với cùng kỳ tài khóa trước.
Trong đó nguồn thu ngân sách tăng khoảng 2,7% lên 2.610 tỷ đô la Mỹ.
Còn chi tiêu tăng 6,6% lên 3.360 tỷ usd.
Tính trong tháng 6, thâm hụt ngân sách ở mức 8,5 tỷ đô la Mỹ, giảm mạnh.
So với mức thâm hụt 74,9 tỷ usd của cùng kỳ năm ngoái.
Văn phòng Ngân sách Quốc hội CBO không quá bi quan cho năm nay.
Khi dự báo mức thâm hụt ngân sách 896 tỷ usd.
Song CBO dự kiến thâm hụt ngân sách sẽ tăng lên 1.000 tỷ đô la Mỹ vào.
Năm 2020 và sẽ duy trì trên mốc 1.000 tỷ usd một năm cho đến năm hai nghìn hai mươi.
Vừa qua, Quỹ tiền tệ quốc tế IMF đã hoàn tất chương trình đánh giá sức khỏe.
Nền kinh tế Argentina và tổ chức này sẽ sớm giải ngân khoản vay trị giá 5,4 tỷ đô la Mỹ.
Để giúp Argentina bình ổn kinh tế.
Theo IMF, chính phủ Argentina tiếp tục cho thấy một cam kết mạnh mẽ.
Đối với chương trình chính sách kinh tế của họ.
Đáp ứng tất cả các mục tiêu đề ra trong chương trình hỗ trợ của IMF.
Cụ thể, thị trường tài chính ở Argentina hiện đã bình ổn, tỷ lệ lạm phát vẫn ở mức cao.
Song đã giảm bớt và dường như đang trong lộ trình đi xuống.
Nền kinh tế Argentina đã bắt đầu quá trình dần phục hồi sau giai đoạn suy thoái trong năm ngoái.
Argentina rơi vào giai đoạn suy thoái nghiêm trọng từ đầu năm 2018, khiến đồng nội tệ liên tục mất.
Giá, tỷ lệ lạm phát tăng lên tới gần 50% trong năm 2018. IMF nhất trí cung cấp cho Argentina khoản.
Vay lên tới 56 tỷ đô la Mỹ. Đổi lại, Argentina phải thực hiện nhiều cam kết về cải tổ chương trình phát triển.
Kinh tế, thực thi chính sách thắt lưng buộc bụng.
Thưa quý vị, vừa qua tại Hà Nội, Bộ Tài chính đã tổ chức hội nghị trực tuyến sơ kết công tác tài chính.
Ngân sách nhà nước 6 tháng đầu năm, triển khai nhiệm vụ tài chính ngân sách nhà nước 6 tháng cuối năm 2015.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã đánh giá cao những kết quả mà ngành tài chính đã đạt được.
Trong 6 tháng đầu năm 2019 và đề nghị Bộ Tài chính quyết liệt hành động, quyết tâm hoàn thành các mục tiêu năm hai nghìn hai mươi.
Đặt tiền đề cho việc hoàn thành nhiệm vụ cả giai đoạn 2016-2020, trong đó phân đấu tăng thu ngân sách nhà nước 5%.
So với dự toán năm, bảo đảm 100% các địa phương đạt hoặc vượt dự toán thu.
Theo báo cáo của Bộ Tài chính, thu cân đối ngân sách nhà nước 6 tháng đầu năm 2019 ước đạt 745,4 nghìn tỷ đồng.
bằng 52,8 dự toán.
Tăng 13,2% so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Đáng chú ý, cả thu ngân sách trung ương và ngân sách địa phương đều đạt khá, trong đó thu ngân sách trung ương đạt 51,5% dự toán.
Cùng kỳ năm 2018 đạt 46,7%, mức cao nhất trong 5 năm trở lại đây.
Thu ngân sách địa phương đạt 54,3% dự toán, cùng kỳ năm 2018 đạt 54.
Đặc biệt trong 6 tháng có 50 trên 63 địa phương thu đạt trên 50% dự toán.
Cùng với nỗ lực thu ngân sách nhà nước.
Công tác chi ngân sách nhà nước cũng được Bộ Tài chính quản lý chặt chẽ theo đúng dự toán.
Công tác quản lý điều hành chi ngân sách nhà nước được thực hiện chủ động, tích cực.
Bảo đảm theo đúng dự toán và tiến độ triển khai thực hiện của các đơn vị sử dụng ngân sách.
Đáp ứng kịp thời các nhiệm vụ bảo đảm quốc phòng, an ninh, thực hiện tốt các chính sách an sinh xã hội.
Bộ Tài chính đều có xây dựng các cái kế hoạch hành động rất là chi tiết theo từng đầu việc.
Là một trong những bộ mà có.
Toàn diện. Và hàng năm thì các đồng chí đều lấy cái tiêu chí này để đánh giá.
Chung của bộ, của ngành cũng như là từng cái bộ phận, từng đơn vị.
Kết quả điều hành thu chi ngân sách 6 tháng đầu năm là rất tích cực.
Số thu ngân sách nhà nước 6 tháng đầu năm đạt đến 52,8% dự toán.
Tăng 13,2% so với cùng kỳ năm trước.
Và đây là mức cao nhất từ năm 2015 trở lại đây. Trong đó là đạt cả tăng cả thu ngân sách trung ương và ngân sách địa phương.
Với những nỗ lực không ngừng của toàn ngành, đặc biệt là công tác đẩy mạnh.
Cải cách thủ tục hành chính, trong 6 tháng đầu năm 2019, Bộ Tài chính đã bãi bỏ.
Hai thủ tục hành chính, sửa đổi bổ sung 15 thủ tục, ban hành mới 15 thủ tục.
Trong các lĩnh vực thuế quan, hải quan, chứng khoán, công sản, ngân hàng, bảo hiểm.
Đã thực hiện cắt giảm, đơn giản hóa 117 trong 190 điều kiện kinh doanh.
Thuộc phạm vi quản lý theo kế hoạch và dự kiến sẽ cắt giảm, đơn giản hóa.
Thêm 24 điều kiện. Bên cạnh đó, Bộ Tài chính cũng đã phối hợp chặt chẽ.
Với Bộ Kế hoạch và Đầu tư trong cải thiện môi trường kinh doanh, cải cách.
Thủ tục hành chính, nhất là các thủ tục liên quan đến việc gia nhập thị trường.
Của doanh nghiệp. Cụ thể thì là hai ngành đã có sự phối hợp trong cái tham mưu cho Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Trong việc thực hiện cái chính sách ổn định kinh tế vĩ mô, rồi là kiểm soát lạm phát, bảo đảm nguồn lực để thực hiện các cái nhiệm vụ về kinh tế xã hội, rồi các cái cân đối các cái nguồn lực để thực hiện các cái dự án, các cái chương trình quan trọng của quốc gia. Và.
Trong cái 6 tháng thì các đồng chí biết là cái kết quả thực hiện cái nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước cũng đạt những cái kết quả rất tích cực.
Cụ thể là GDP thì tăng trưởng 6,76%, rồi lạm phát trung bình thì cũng được kiểm soát ở mức là 2,64%.
Đặc biệt thì đối với ngành tài chính là thực hiện cái nhiệm vụ mà thu ngân sách nhà nước là đạt kết quả hết sức là khả quan.
Bộ Tài chính đã phối hợp tích cực với Ngân hàng Nhà nước Việt Nam trong điều hành ngân quỹ nhà nước.
Phát hành trái phiếu chính phủ, đẩy mạnh thu chi ngân sách nhà nước không dùng tiền mặt.
Góp phần kiểm soát lạm phát, ổn định vĩ mô, giảm chi phí cho công tác điều hành tiền tệ.
Ngoài ra, Bộ Tài chính cũng tiếp tục ra soát, trình cấp có thẩm quyền sửa đổi bổ sung.
Ban hành các chính sách về tài chính, thuế phí phù hợp với tình hình thực tế và cam kết hội nhập quốc tế.
Tạo môi trường kinh doanh bình đẳng cho doanh nghiệp. Trong bối cảnh nền kinh tế còn nhiều khó khăn, nhiệm vụ khối lượng công việc được giao của ngành tài chính ngày càng lớn và nặng nề. Tuy nhiên, để đáp lại sự tin tưởng của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Quốc hội và Chính phủ, sự quan tâm phối hợp chia sẻ của các bộ ngành trung ương, đặc biệt là của cấp ủy Đảng, chính quyền các địa phương, cộng đồng doanh nghiệp và nhân dân trong cả nước, ngành tài chính xin hứa với đồng chí Phó Thủ tướng Chính phủ sẽ tiếp tục phát huy tốt.
Truyền thống đoàn kết nhất trí, cùng nhau chung sức đồng lòng, nỗ lực phấn đấu vượt qua khó khăn thách thức, quyết tâm thực hiện thắng lợi.
Nhiệm vụ tài chính ngân sách nhà nước đã được Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Và cụ thể ở đây là chúng tôi đang triển khai quyết liệt cái chỉ đạo của Chính phủ trong nghị quyết Chính phủ.
Năm nay là phấn đấu là vượt thu ngân sách nhà nước khoảng 5% trở lên theo cái dự toán mà Quốc hội đã giao.
Với quyết tâm thực hiện các nhiệm vụ nêu trên, sự đoàn kết đồng thuận trong nhận thức và hành động.
Của cả hệ thống chính trị, các ngành các cấp và toàn ngành tài chính, dưới sự chỉ đạo quyết liệt sát sao.
Của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ tin tưởng rằng ngành tài chính sẽ thực hiện.
Thắng lợi các mục tiêu, nhiệm vụ tài chính ngân sách nhà nước năm 2019, góp phần thực hiện thành công kế hoạch.
Phát triển kinh tế xã hội năm 2019 và cả giai đoạn 2016-2020, tạo tiền đề tích cực để xây dựng dự toán.
Ngân sách nhà nước năm 2020 và kế hoạch tài chính ngân sách nhà nước 3 năm.
Thưa quý vị, 6 tháng qua, Cục Thuế Hà Nội đã thu ngân sách được trên 120.000 tỷ đồng, tăng gần 14% so với cùng kỳ năm trước.
Các chỉ tiêu thu ngân sách cơ bản đều vượt tiến độ trong bối cảnh các khoản thu từ đất giảm tới hơn một nửa so với cùng kỳ.
Và là một trong những đơn vị đứng đầu toàn quốc về tăng thu ngân sách.
Tổng thu ngân sách 6 tháng đầu năm 2019 do Cục Thuế Hà Nội thực hiện đạt 124.107 tỷ đồng, đạt 50,5% dự toán pháp lệnh.
Tăng 13,7% so với cùng kỳ năm 2018.
Các chỉ tiêu thu ngân sách cơ bản đảm bảo tiến độ và tăng trưởng so với cùng kỳ, trong đó thu từ hoạt động sản xuất kinh doanh tăng trưởng khá, bền vững.
Đáng chú ý là tổng thu ngân sách do Cục Thuế thực hiện hơn 50% dự toán trong bối cảnh các khoản thu từ đất giảm mạnh.
Điều này đã phần nào làm ảnh hưởng đến mục tiêu thu ngân sách 6 tháng đầu năm 2019 của Cục Thuế.
Các cái khoản thu từ các cái khu vực như là doanh nghiệp nhà nước.
Ngoài quốc doanh, tức là thu từ sản xuất kinh doanh ấy.
Thì có cái tốc độ tăng là khá cao.
Thế thì điều này đã góp phần tích cực vào cái việc thực hiện cái dự toán chung của cả nước.
Cũng như là thực hiện cái nhiệm vụ tài chính ngân sách của thành phố Hà Nội.
Năm 2019 là năm thực hiện nước rút để thực hiện hóa mục tiêu hoàn thành các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn thủ đô.
Giai đoạn 2017-2020. Do đó, việc phấn đấu hoàn thành nhiệm vụ công tác thuế năm 2019 có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Cục Thuế Hà Nội cũng đã chủ động, kịp thời phối hợp với các đơn vị thuộc Bộ Tài chính.
Tổng cục Thuế để đôn đốc các khoản thu không do cơ quan thuế quản lý thu vào ngân sách kịp thời.
Nghiêm túc triển khai các kiến nghị, kết luận của cơ quan kiểm toán nhà nước.
Thanh tra các cấp, đôn đốc và xử lý kịp thời các kiến nghị tăng thu ngân sách.
Trước hết phải nói cái sự cố gắng rất lớn, sự nỗ lực của cán bộ công chức toàn ngành thuế thủ đô.
Bên cạnh đó thì phải nói rằng có cái sự phát triển cũng như là duy trì.
Ổn định hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp và thuế trên địa bàn.
Và điều đó cũng nói lên được cái sự chỉ đạo rất là quyết liệt.
Cũng như là ảnh hưởng rất lớn các chính sách.
Của Bộ Tài chính cũng như là của thành phố.
Để hoàn thành nhiệm vụ thu của năm 2019, trong 6 tháng cuối năm 2019,
Ngành thuế tiếp tục chỉ đạo các chi cục thuế tăng trưởng công tác thanh tra.
Kiểm tra, xử lý, thu hồi nợ đọng thuế, đồng thời tiến hành đánh giá công tác thực hiện dự toán.
Thu ngân sách nhà nước 6 tháng đầu năm 2019, trong đó phân tích rõ tình hình thu ngân sách nhà nước.
Nợ thuế, nguyên nhân tăng, giảm để có các giải pháp kịp thời.
Cùng với việc đẩy mạnh thanh tra.
Kiểm tra, thu hồi nợ đọng. Đồng thời, Cục Thuế đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Hỗ trợ người nộp thuế, tổ chức các hội nghị tập huấn, hội nghị đối thoại.
Để tháo gỡ kịp thời những khó khăn cho người nộp thuế.
Các chi cục thuế thực hiện tuyên dương những tổ chức, cá nhân.
Thực hiện tốt chính sách pháp luật thuế để động viên kịp thời.
Khích lệ tinh thần tự giác tuân thủ nghĩa vụ thuế của người nộp thuế.
Chương trình Tài chính Ngân hàng tuần này của Truyền hình Nhân dân xin dừng lại tại đây.
Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm đóng góp của quý vị.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Tài chính Ngân hàng.
Phòng phóng sự phim tài liệu Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống.
Quận Hoàn Kiếm, Hà Nội. Xin trân trọng cảm ơn và hẹn gặp lại.